Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tổ chức lễ phát động tuần lễ hưởng ứng Ngày Tiết kiệm Thế giới năm 2016 tại Việt Nam.
Buổi lễ có sự tham dự của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ngày tiết kiệm thế giới được tổ chức lần đầu tiên vào năm 1924 tại Ý.
Với mục tiêu nâng cao nhận thức, hướng tới thúc đẩy các hoạt động tiết kiệm của toàn xã hội.
Nòng cốt là tiết kiệm tài chính nhằm tạo nguồn lực dồi dào phân bổ cho phát triển kinh tế xã hội.
Đây là năm đầu tiên Việt Nam tổ chức các hoạt động hưởng ứng ngày lễ này.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Với chủ đề tiết kiệm hôm nay, tươi sáng ngày mai, tuần lễ hưởng ứng ngày tiết kiệm năm nay.
Hướng đến nhóm đối tượng trọng tâm là phụ nữ, trẻ em, học sinh, sinh viên.
Những người có vai trò tích cực trong việc thúc đẩy phong trào tiết kiệm.
Thông qua các hoạt động trong khuôn khổ chương trình giao lưu với chủ đề.
Làm thế nào để tiết kiệm hiệu quả, hội thảo tiết kiệm, đầu tư và tiêu dùng.
Phát hành 15 cuốn cẩm nang hướng dẫn về tiết kiệm và quản lý tài chính.
Trao tặng các chị em phụ nữ tại 63 tỉnh thành.